Và mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin mà phóng viên chúng tôi vừa chuyển về.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với đối tượng có hành vi sử dụng mạng Internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan điều tra đã bắt giữ và khám xét chỗ ở của hai đối tượng là Trần Long Hạc, 22 tuổi.
Và Võ Thị Tuyết Nhi, 20 tuổi, cùng chú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, là sinh viên Đại học Huế.
Thu giữ nhiều tài liệu liên quan tới hành vi phạm tội.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2013 đến khi bị bắt giữ, Trần Long Hạc đã lập các trang web.
Bloganhviet.weebly.com giả đăng nhập Facebook để chiếm đoạt trên 500 tài khoản Facebook.
Tiếp đó Long Hạc cùng với Võ Thị Tuyết Nhi truy cập và lừa nhiều người nạp thẻ cào điện thoại các mạng điện thoại di động.
Rồi sử dụng các tài khoản trên Bảo Kim, VTC, các ngân hàng.
Rút thành tiền tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, Hạc cùng với Tuyết Nhi đã lừa hàng trăm người trên toàn quốc và thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng vụ án.